hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Chính trị, Bộ trưởng làm trưởng đoàn đã tới thủ đô Phnom Penh thăm chính thức Vương quốc Campuchia. Tại cuộc hội đàm, hai bên đã cùng đánh giá kết quả hợp tác năm 2017, đồng thời thống.
Nhất phương hướng hợp tác trong năm 2018. Hai bên thống nhất đánh giá, thời gian qua, lực lượng công an Việt Nam và lực lượng chức năng Campuchia đã phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả trong bảo đảm an ninh và giữ gìn trật tự, an toàn xã hội ở mỗi nước, hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ có bước chuyển biến tích cực, hợp tác trao đổi đoàn các cấp được duy trì, nội dung chất lượng trao đổi đoàn sát với yêu cầu thực tiễn. Về phương hướng hợp tác trong năm 2018, hai bên thống

Đã ký kết kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an nước Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia năm hai nghìn.
Ngày 29 tháng 1 vừa qua, nhân kỷ niệm 39 năm ngày chiến thắng chế độ diệt chủng ở Campuchia, ngày 7 tháng 1 năm 1979, ngày 7 tháng 1 năm 2018, đoàn đại biểu quân sự cấp cao quân đội Hoàng gia Campuchia đã tổ chức lễ dâng hương các anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Dự lễ dâng hương có Đại tướng Huất Chiêng, Phó Tư lệnh Lục quân, Tư lệnh Quân khu 1, dẫn đầu đoàn đại biểu quân sự cấp cao và đại diện các tỉnh Đông Bắc Campuchia.
Về phía Việt Nam có Trung tướng Nguyễn Long Cáng, Tư lệnh Quân khu 5, lãnh đạo các tỉnh Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông cùng đông đảo nhân dân huyện Đức Cơ.
Phát biểu tại buổi lễ, đại diện quân đội Hoàng gia Campuchia khẳng định, nhân dân Campuchia luôn ghi nhớ, biết ơn sự giúp đỡ của Đảng, Nhà nước và quân tình nguyện Việt Nam đã đồng cam cộng khổ, chia sẻ khó khăn để mang lại thắng lợi lịch sử cho đất nước Campuchia, thoát khỏi chế độ diệt chủng.
Thưa quý vị và các bạn, xu hướng cách mạng công nghiệp 4.0 sẽ đi cùng mô hình kinh tế chia sẻ.
đây là mô hình thị trường kết hợp sở hữu và chia sẻ dựa trên sự chia sẻ quyền sử dụng
Và chia sẻ dựa trên sự chia sẻ quyền sử dụng hàng hóa và dịch vụ nhằm gia tăng lợi ích không chỉ cho các nền kinh tế, các doanh nghiệp mà còn cho cả từng cá nhân.
Với sự lan tỏa rộng rãi xuyên quốc gia, mô hình kinh tế mới mẻ này mang đến những thách thức lớn về quản lý để làm sao vừa có lợi ích, vừa có thể tránh được thất thu cho ngân sách.
Trong chương trình tuần này, chúng ta hãy cùng đến với mô hình kinh tế chia sẻ đang phổ biến trong thời gian gần đây.
Các doanh nghiệp vận tải ứng dụng mô hình kinh tế chia sẻ như Uber, Grab và việc quản lý hoạt động của các doanh nghiệp này tại các nước Đông Nam Á.
Uber là doanh nghiệp điển hình ứng dụng thành công mô hình kinh tế chia sẻ và hiện đã có mặt tại hơn 250 thành phố trên thế giới.
Uber đã tận dụng được sự phát triển hạ tầng công nghệ thông tin và Internet để kết nối, tối ưu hóa các nguồn lực, đưa ra sản phẩm tốt nhất với nhu cầu thị trường.
Còn Grab, trước đây gọi là Grab Taxi, là công ty công nghệ cung cấp dịch vụ vận chuyển và đi lại.
Tại Malaysia, Singapore và các quốc gia Đông Nam Á. Grab hoạt động theo mô hình kinh tế chia sẻ tương tự như Uber.
Mặc dù ban đầu hoạt động với xe ô tô giống Uber tại Malaysia và Singapore, nhưng để phù hợp với tình trạng kẹt xe ở nhiều thành phố.
Grab đã triển khai thêm dịch vụ GrabBike với phương tiện là xe gắn máy tại những quốc gia như Việt Nam, Thái Lan và Indonesia.
Nhờ giá rẻ, tiện dụng, Uber và Grab đã phát triển mạnh mẽ, lấy đi một lượng lớn hành khách của các hãng taxi truyền thống.
Tức giận vì mất khách.
Chỉ trích Uber, Grab phá giá, cạnh tranh không công bằng, tài xế taxi truyền thống đã có không ít lần hỗn chiến với tài xế hợp tác với Uber và Grab.
Tình trạng này xảy ra không chỉ riêng tại Việt Nam mà còn tại nhiều nước Đông Nam Á khác như Indonesia, Malaysia, khiến chính phủ và các nhà quản lý đau đầu.
Trước sự bùng nổ của mô hình kinh tế chia sẻ cũng như xu hướng công nghệ 4.
Chính phủ nhiều nước trên thế giới, gần nhất là tại khu vực Đông Nam Á như Malaysia, Indonesia, đã và đang chuẩn bị áp thuế hoặc quản lý giá cước.
Các chuyến đi được thực hiện của các nhà cung cấp phần mềm đặt xe Grab, Uber.
Theo đó, Indonesia bắt đầu áp các loại thuế mới đối với hoạt động gọi xe thời công nghệ cao.
Đồng thời, Jakarta cho phép chính quyền địa phương điều chỉnh giá đối với các chuyến đi.
Cũng như có quyền hạn chế số lượng phương tiện hợp tác với Uber, Grab trong mỗi khu vực.
Tại Malaysia, dự thảo sửa đổi bổ sung luật cấp giấy phép phương tiện kinh doanh thương mại năm 1987.
Và Luật Giao thông Đường bộ Công cộng 2010 cũng đang được xem xét để hợp pháp hóa.

Quản lý dịch vụ đặt xe qua phần mềm đã được trình lên Quốc hội nước này chờ thảo luận.
Bỏ phiếu nhằm cập nhật vào luật giao thông đường bộ của Malaysia.
Theo nghiên cứu mới đây của cơ quan giao thông đường bộ Malaysia.
Tài xế Uber có thể dễ dàng kiếm được 7.000 ringgit Malaysia một tháng.
Trong khi đó, theo luật Malaysia, 3.000 đến 4.000 ringgit Malaysia đã là mức thu nhập phải đóng thuế.
Do đó, Bộ Tài chính Malaysia đang cân nhắc về khả năng áp thuế với loại hình kinh doanh trực tuyến.
Trong đó có dịch vụ cung cấp phần mềm đặt xe Uber, Grab.
Trong tương lai, khi các hoạt động kinh doanh được điện tử hóa và chia sẻ ngày càng nhiều.
Nếu không tính thuế hợp lý, đất nước sẽ thất thoát đáng kể.
Trong khi đó, song song với sự đón nhận nhanh chóng của người dân Việt Nam.
Lại là sự lúng túng trong quản lý các cấp.
Khi mô hình mới này đã tác động trực tiếp đến lợi ích của mô hình kinh doanh dịch vụ truyền thống này ở nước.
Theo thống kê, hiện nay số lượng xe hoạt động của Uber Grab tại Việt Nam đã lên tới hơn 50.000 chiếc.
Riêng tại thủ đô Hà Nội, xe dưới 9 chỗ là hơn 25.000 chiếc.
Việc quản lý Uber, Grab không công khai, minh bạch, rõ ràng.
Khiến nhiều hãng taxi truyền thống gặp nhiều khốn đốn.
Trước vấn đề này, Bộ Giao thông Vận tải đã kiến nghị với chính phủ đưa ra nhiều điều kiện để quản lý như taxi truyền thống.
Thậm chí từ ngày 11 tháng 1 vừa qua.
Thành phố Hà Nội cũng đã có quyết định cụ thể là chính thức cấm taxi.
Xe hợp đồng dưới 9 chỗ ngồi, trong đó có cả Grab và Uber, hoạt động tại 13 tuyến phố.
Vào các khung giờ cao điểm đã thu hút nhiều ý kiến trái chiều của dư luận.
Tuy nhiên trên thực tế, việc thực hiện lệnh cấm này mới chỉ dừng lại ở mức độ nhắc nhở và không triệt để. Mình phải tìm ra cái cách gì để.
Diện được cái Uber Grab. Đó. Nhưng cái quan trọng nhất là ta phải nắm được cái hoạt động của cái loại phương tiện này, nắm được cái nguồn thu của cái loại phương tiện này, loại hình vận tải này, để ta tạo một cái bình đẳng.
Mà cái bình đẳng cao nhất chính là bình đẳng về nghĩa vụ đóng góp với nhà nước.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đang hoàn thiện nghị định thay thế Nghị định số 86 của Chính phủ.
Trong đó có quy định đối với hợp đồng vận tải điện tử.
Trong đó thể hiện rõ chủ thể kinh doanh, chủ thể cung cấp công nghệ.
Bảo đảm công bằng, minh bạch giữa các loại hình vận tải, đồng thời chống thất thu ngân sách.
Taxi công nghệ là một cái dạng taxi gọi là cái nền kinh tế chia sẻ.
Nó không hoàn toàn chuyên nghiệp nếu theo nguyên tắc, theo lý thuyết.
Cho nên là việc mà áp dụng khoản thu đó là dựa trên cơ sở là anh có doanh thu.
Anh có thu nhập thì anh đóng thuế thì cũng đã là công bằng.
Nhưng mà nếu so với, nếu đây coi đây là hai loại hình cùng là taxi chuyên nghiệp.
Tức là cùng là vận tải chuyên nghiệp thì rõ ràng cần phải có thêm những cái điều chỉnh.
Để sao cho đó là bảo vệ được quyền lợi của người tiêu dùng hơn.
Để sao cho.
Đảm bảo được cái công bằng hơn giữa hai cái loại hình vận tải này.
Tuy vậy, ngành thuế cho rằng cùng với xu hướng công nghệ 4.
Thương mại dần được toàn cầu hóa, các chuỗi cung ứng truyền thống.
Với sự hỗ trợ của sức mạnh lan tỏa của số hóa và công nghệ thông tin.
Trở thành chuỗi cung ứng thông minh, xuyên quốc gia sẽ là thách thức rất lớn cho ngành thuế.
Từ giành quyền đánh thuế đến việc làm sao xác định được số thu.
Cái kinh doanh thương mại điện tử thì nếu mà xét về nghĩa rộng.
Theo thông lệ quốc tế thì nó rất là khó vì nó có cái yếu tố xuyên quốc gia.
Ngoài cái việc mà giành cái quyền đánh thuế tại Việt Nam nó cũng đã là khó khăn rồi.
Nữa là cái việc mà khi mà đã có cái quyền đánh thuế tại Việt Nam rồi.
Chúng ta còn khó khăn hơn trong cái việc là xác định cái doanh thu, cái giao dịch của họ như nào.
Vì là một mô hình khá mới nên kinh tế chia sẻ đang đặt ra nhiều thách thức.
Đối với các nhà quản lý chính sách trong nước như làm sao tạo môi trường kinh doanh thuận lợi.
Bảo đảm hài hòa lợi ích đối với các mô hình kinh doanh.
Dịch vụ truyền thống, kiểm soát việc minh bạch về thông tin và chống thất thu ngân sách.
Myanmar, một quốc gia thuộc khu vực Đông Nam Á giáp với Bangladesh, Ấn Độ, Trung Quốc, Lào và Thái Lan.
Sở hữu một quá khứ rực rỡ và một hệ thống các di sản phong phú.
Một trong những ví dụ đầy cảm hứng chính là tu viện Phật giáo Taung Kalat.
Được coi là một trong những điểm đến tâm linh đặc trưng nhất của Myanmar.
Bởi nơi đây tôn thờ 37 vị thần huyền thoại với những câu chuyện.
Bi tráng về con đường thành thần.
Núi Popa, một ngọn núi lửa cao 1.518 mét trên mực nước biển.
Và nằm cách trung tâm Myanmar khoảng 50 km về phía đông nam Bagan trong dãy Pegu.
Núi Popa có lẽ được biết đến nhiều nhất do quanh đó có nhiều tu viện Phật giáo tuyệt đẹp như tranh vẽ.
Popa trong tiếng Phạn có nghĩa là bông hoa.
Đây được xem là ngọn núi thiêng ở Myanmar, nơi cư trú của các thần linh nát.
Taung Kalat có nghĩa là đồi cột bệ, nằm ở tây nam núi Popa.
Một ngọn núi lửa trên dãy Pegu ở miền trung Myanmar.
Taung Kalat chính là một đá nút, đá phun trào bịt kín miệng núi lửa.
Mặc dù ngọn núi lửa hiện đã tắt.
Đôi khi Taung Kalat cũng được gọi là núi Popa.
Để tránh nhầm lẫn, ngọn núi lửa được người dân địa phương gọi là Taung Magi, nghĩa là đồi mẹ.
Taung Kalat được xây dựng ngay trên đỉnh núi.
Nên du khách nào dũng cảm leo lên 777 bậc để lên tu viện Taung Kalat sẽ được chiêm ngưỡng toàn cảnh bao quanh.
Ngoài việc là một điểm du lịch, tu viện còn là nơi hành hương.
Người ta tin rằng cách ngọn Taung Magi không xa là nơi sinh sống của các vị thần nát.
Theo đức tin của Phật giáo Myanmar, Nat là một nhóm các vị thần.
Đóng vai trò bảo hộ cho con người và là linh hồn của núi rừng.
Các thần nát được thờ phụng ngay cả.
Trước khi Phật giáo du nhập vào Myanmar, mặc dù đức tin này đã được sát nhập vào giáo lý Phật giáo khi nó xuất hiện từ thế kỷ thứ ba trước công nguyên.
Vị thần nát đóng vai trò quan trọng trong thời gian tồn tại của đất nước Chùa Tháp.
Hầu hết các thần nát khi còn là sinh mệnh con người đều có một cái chết tàn bạo.
Câu chuyện cuộc đời của các nát có lẽ là những huyền thoại.
Mặc dù tất cả 37 vị thần nát được thờ trên Taung Magi.
Nhưng chỉ có bốn thần còn tồn tại ở nơi này.
Mỗi vị thần có một câu chuyện riêng thuật lại con đường họ trở thành thần nát.
Theo truyền thuyết, Maung Tindai là một thợ rèn sống tại vương quốc bán huyền thoại Tagayung trong thế kỷ thứ 6 trước công nguyên.
Ông rất mạnh, ngay cả đức vua cũng e sợ.
Vì vậy, nhà vua quyết định khử trừ Maung Tin.
Bằng thủ đoạn gian trá.
Đức vua thông báo phong một trong những chị em của Maung Tindai làm hoàng hậu và mời người thợ rèn vào cung điện chung vui.
Đến nơi, Maung Tindai bị bắt, trói vào cây champa vàng và bị thiêu sống.
Em gái ông khi biết tin cũng đã nhảy vào ngọn lửa.
Hai anh em Maung Tindai chết và trở thành thần nát cư ngụ trong thân cây cháy.
Chặt bỏ cây và ném xuống sông Irrawaddy.
Theo dòng nước, cây được cho là đã trôi giạt đến Bagan trong suốt thời gian cai trị của vua Theriang.
Cuối cùng, nhà vua cho người vớt cây, tạc hình Maung Tindai cùng em gái ông và cất giữ trên đỉnh Taung Magi.
Truyền thuyết về Bayata và Mayungwana kể về thời gian sau đó.
vào thế kỷ mười một

Dưới triều đại của vua Anawrahta, Biata là một người đến từ Ấn Độ.
Ông là người chạy rất nhanh và làm nghề hái hoa cho vua Anawrahta.
Ông có thể chạy 10 lần một ngày từ Bagan đến Taung Magi khoảng 50 km rồi quay trở lại để cung cấp hoa tươi cho nhà vua.
Trong một chuyến đi đến Tayung Maigi, Bayata đã phải lòng Maiguna, một nữ yêu ăn hoa sống trên núi và có với nhau hai đứa con trai.
Khi vua Anawrahta biết chuyện, ông đã hành hình Bayata.
Khi tin tức về cái chết của Bayata truyền đến Maiuna, bà đã chết vì quá đau lòng.
Hai người cuối cùng đã trở thành các thần nát và trú ngụ tại Tayung Maigi cùng với anh em Mayung Tindai.
Huyền thoại của ngọn núi Popa vẫn còn rất dài và là một phần trong văn hóa Myanmar.
Sự phổ biến của phong tục thờ cúng trên đỉnh Popa là một minh họa thực tế rằng truyền thống cổ xưa vẫn đóng vai trò quan trọng trong đời sống hàng ngày.
Và trở thành nét đặc trưng cho nền văn hóa Myanmar ngày nay, thậm chí vượt ra khỏi biên giới quốc gia.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.